Hiện tại học sinh Hà Nội chuẩn bị trở lại trường học, toàn bộ học sinh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trở lại bình thường kể từ ngày 14 tháng 2.
Theo cập nhật từ một số phụ huynh cho biết, trong lớp học của con em họ có xuất hiện F0 nhưng chưa có tình trạng lây nhiễm ồ ạt.
Nên các F được phát hiện sẽ nghỉ học, về nhà tự cách ly.
Tuy nhiên, trong thực tế có thể dự báo được số trẻ mắc Covid-19 sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Nên cơ quan chức năng cảnh báo cha mẹ không nên chủ quan với việc trẻ mắc Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc trẻ em dưới 16 tuổi là trên 32.400 cháu trong 516.163 ca mắc chung của thành phố, chiếm tỷ lệ 6,9.
Số ca tử vong trẻ em là 48 ca trên tổng số ca tử vong, cộng dồn là 20.379 người, chiếm 0,23% tổng số ca tử vong.
Tỷ lệ tử vong trên mắt là 0,05.
Phân tích 2.478 ca mắc COVID-19 tại tp hcm, có 165 ca trẻ ở mức độ nặng nguy kịch.
Trong con số này có 13,9% các cháu dư cân, béo phì, 8,5% có bệnh đi kèm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm khẳng định.
Chắc chắn các bé F bị tử vong đều kèm theo bệnh nền nguy hiểm.
Nên đối với đối tượng trẻ em, khi biết con em mình là F0.
Gia đình nên hết sức bình tĩnh, bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Vậy, câu hỏi được đặt ra là dấu hiệu nào cho thấy bệnh nhi F chuyển nặng?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh phân tích.
Các yếu tố có nguy cơ diễn tiến COVID-19 nặng lên ở trẻ em bao gồm.
Nhóm trẻ có bệnh nền đặc biệt nguy hiểm, khó điều trị như bệnh tim bẩm sinh.
Suy giảm miễn dịch bẩm sinh, bệnh thận, ung thư và trẻ thừa cân béo phì.
Các nhóm bệnh còn lại như rối loạn chuyển hóa, bất thường gen, bệnh hô hấp.
Hen phế quản đều không phải quá lo ngại nếu trẻ mắc COVID-19.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh chia sẻ, vì hiện nay hầu hết F0 bệnh nhi đều được điều trị tại nhà nên.
Phụ huynh cần lưu ý phát hiện kịp thời khi thấy bệnh nhi có các triệu chứng COVID-19 để thực hiện.
Cách ly, tránh lây nhiễm chéo trong gia đình, lây từ trẻ em sang người lớn và người già, người có bệnh lý nền.
Còn đối với các bé F0.
Bác sĩ Khanh nhắc nhở phụ huynh bình tĩnh xử lý vì đa số các bé sẽ hết bệnh trong một thời gian ngắn.
Chỉ cần chăm sóc bệnh nhi F đúng như một trẻ viêm đường hô hấp thông thường, bác sĩ Khanh khẳng định.
Về những dấu hiệu cho thấy bệnh nhi F có thể chuyển nặng, bác sĩ Trương Hữu Khanh cho biết.
Phụ huynh hãy quan sát cách bé thở, nếu trẻ thở nhanh khó thở bị rút lõm lồng ngực.
Sốt quá cao kéo dài, bỏ bú, có triệu chứng tím môi, tím đầu chi.
Ngoài mắc Covid-19, trẻ còn có thể có thêm các bệnh khác.
Đây là các dấu hiệu nặng đối với bất cứ một bệnh thông thường như là sốt siêu vi.
Sốt xuất huyết, viêm phổi, viêm màng não v v. Khi quan sát thấy những dấu hiệu bất thường này.
Phụ huynh cần liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất để trẻ được cấp cứu kịp thời.
Trên đây là những chia sẻ rất thực tế và rất dễ hiểu từ bác sĩ Trương Hữu Khanh. Hy vọng với.
Những kiến thức và kinh nghiệm điều trị F0, lời khuyên của bác sĩ Khanh sẽ giúp cho quý khán giả.
Yên tâm và tự tin hơn khi chống dịch. Ông Thái Văn Tài, Vụ trưởng Vụ Giáo dục tiểu học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, hiện nay các địa phương có những kịch bản, các nhà trường đã.
Có phương án cụ thể để đón học sinh trở lại. Nhưng có một số đối tượng rất đặc biệt, năm nay.
Là học sinh lớp 1, lớp 2, các em chưa được chuẩn bị những kỹ năng và tâm thế ban đầu để cho ngày.
Khai trường, ngày tựu trường với những tiết học trực tiếp. Vì vậy, trong thời gian vừa qua, các nhà trường.
Thực hiện linh hoạt các phương án tổ chức dạy học, đáp ứng kiến thức và năng lực cốt lõi. Khi học trực.
Tiếp trở lại, nhiệm vụ của nhà trường là phải bù đắp tốt các kỹ năng, những việc mà nhà trường chưa.
Làm được khi học trực tuyến. Ông Tài cho biết, chúng ta phải kế thừa những hình thức, thói quen.
Học tập trong những ngày đầu tiên để các em có thể tiếp cận một cách tự nhiên. Bên cạnh đó, tăng.
Thời gian để hướng dẫn các em kỹ năng ban đầu khi học trực tiếp ở nhà trường. Những việc rất nhỏ như.
Hiểu các công năng sử dụng của lớp học, khu vệ sinh, kỹ năng giao tiếp với bạn bè, thầy cô.
Thực hiện nguyên tắc 5K, v v. Đây là những việc học trực tiếp ban đầu cần uốn nắn và hướng dẫn để.
Các em làm quen. Sau đó chúng ta cần phải có hình thức kiểm tra trực tiếp đối với từng em để phát.
Hiện trong lớp, cần bù đắp thêm những lượng kiến thức nào. Từ đó có sự phối hợp với phụ huynh.
Học sinh, chọn những hình thức giao bài, tăng cường cho học sinh phù hợp. Về khung thời gian năm học.
Theo ông Tài, khung thời gian năm học linh hoạt là điều cần thiết để đáp ứng được mục tiêu chất lượng.
Đảm bảo em nào cũng đạt chất lượng theo mục tiêu yêu cầu đề ra. Đối với bậc tiểu học, thực chất.
Linh hoạt trên quy mô nhỏ nhất và kiên trì mục tiêu chất lượng là mục tiêu số 1. Bên cạnh đó.
Cũng phải tính toán để khung thời gian này khi kết thúc tạo nên một thời gian nghỉ vừa phải để.
Chuẩn bị cho một năm học mới đúng tiến độ của khung thời gian năm học bình thường. Do đó.
Các nhà trường, thầy cô phải tính toán cụ thể để ưu tiên số một.
Là mục tiêu chất lượng, mục tiêu hai là có một khoảng thời gian để chúng ta kết thúc năm học.
Để chuẩn bị sẵn sàng và có đủ thời gian các thầy cô giáo thực.
Hiện các lớp tập huấn công tác chuẩn bị cho năm học mới phù hợp.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho rằng, qua nhận định của các chuyên gia.
Y tế, vẫn còn rất sớm để nói về tác động nặng hay nhẹ của COVID-19 đối với trẻ em. Tuy nhiên,
Qua theo dõi các trẻ mắc covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thường không có diễn tiến nặng và tỷ lệ tử vong ít hơn so với người lớn.
Bà Mai cho biết thêm, tuy vậy chúng ta cần phải cảnh giác đối với nhóm trẻ suy dinh dưỡng.
Vì hệ miễn dịch kém, cũng như những trẻ béo phì và có bệnh nền. Do đó.
Phụ huynh cần cân nhắc tiêm vaccine cho các con ngay khi đến lượt để tạo miễn dịch tốt.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phòng dịch tốt cho trẻ.
Trong khi đó, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm cho biết, hiện tại Bộ Y tế chưa có hướng dẫn chính thức về việc.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Tuy nhiên, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản tham.
Mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm về kế hoạch tiêm cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi.
Để khi Bộ Y tế có hướng dẫn sẽ triển khai ngay.
Theo đó, dự kiến tp hcm có khoảng 970 trẻ từ 5 tới 11 tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 950 trẻ đang đi học và 20 trẻ chưa đi học. Dự kiến.
Thành phố sẽ tiêm mũi một trong vòng 30 ngày.
Và mũi hai là 30 ngày, khoảng cách giữa hai mũi theo quy định của Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Hồng Tâm nói, trong khi đợi Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể và Ủy ban Nhân dân thành phố có.
Kế hoạch, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã chủ động tập huấn hướng dẫn các địa phương giám sát.
Tiêm chủng, bảo quản vaccine, xử lý các tình huống để chuẩn bị tốt nhất việc tiêm vaccine cho trẻ.
Khi triển khai công tác này. Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm nhấn mạnh, việc tiêm chủng vaccine phòng.
Covid 19 cho trẻ phải có sự đồng ý của phụ huynh và hoàn toàn trên tinh thần tự nguyện.
Trường hợp gia đình trẻ không đồng ý, về nguyên tắc trẻ vẫn đi học bình thường.
Ngành y tế cố gắng cùng địa phương, nhà trường để vận động, thuyết phục phụ huynh cho trẻ tiêm.
Vaccine phòng covid mười chín để bảo vệ tốt nhất cho trẻ. Theo các bác sĩ, nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F tại nhà, chăm sóc trẻ là F điều trị tại nhà cần lưu ý. Đảm bảo vấn đề.
Dinh dưỡng cho trẻ là vấn đề hàng đầu cần quan tâm.
Chia nhỏ bữa ăn, ăn thành nhiều bữa, lựa chọn thực phẩm lỏng, dễ tiêu, giàu năng lượng.
Đảm bảo bù đủ nước điện giải cho trẻ trong trường hợp trẻ có sốt cao, liên tục có thể bổ.
Sung oxyron, một số nước hoa quả. Trẻ trong độ tuổi bú mẹ thì cho bú mẹ nhiều hơn. Dùng thuốc.
Hạ sốt theo đúng liều lượng và khoảng thời gian, mặc quần áo thoáng, bỏ bỉm khi trẻ sốt.
Vệ sinh mũi hằng ngày và vệ sinh thân thể sạch sẽ.
Có những dấu hiệu cần theo dõi nhiệt độ ngày hai lần khi sốt.
Ghi lại những diễn biến thời gian dùng hạ sốt, nhiệt độ khi sốt, liều lượng thuốc hạ sốt.
Theo dõi và ghi lại nhịp thở khi ngủ 2 ba lần một ngày.
Theo dõi SPO2 hai lần một ngày nếu có máy.
Quan sát trẻ ăn, trẻ chơi xem có dấu hiệu gì bất thường hay không.
Những dấu hiệu cần báo nhân viên y tế.
Sốt cao liên tục trên 39 độ C, thuốc hạ sốt không có tác dụng sau khoảng 1 đến 2 giờ sử dụng.
Sốt cao quá 48 giờ, mệt nhiều, ăn uống bú kém hơn.
Trẻ dưới 2 tháng trên 60 lần một phút, 2 đến 11 tháng trên 50 lần một phút, 1 đến 5 tuổi trên 40 lần một phút và lớn hơn 5 tuổi là trên 30 lần một phút.
SPO2 bé hơn 96%, ho cơn dài với trẻ lớn có triệu chứng tức ngực, khó thở, trẻ ít chơi, quấy khóc nhiều.
Và một số lưu ý khác, tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc kháng sinh, chống viêm không có chỉ định với COVID-19 mức độ nhẹ, không bội nhiễm.
Không được chủ quan với các dấu hiệu bất thường của bệnh.
Không sử dụng các thuốc sách tay, các thuốc không rõ nguồn gốc, thuốc chưa được cấp phép, thuốc không có trong khuyến cáo điều trị của Bộ Y tế Việt Nam.
Phần lớn trẻ em mắc covid mười chín không triệu chứng hoặc chủ yếu là các triệu chứng ở mức độ nhẹ và hoàn toàn có thể chữa trị được.
Do đó, với những hướng dẫn trên, chúng tôi hy vọng có thể giúp các bậc cha mẹ bớt đi phần nào nỗi lo lắng nếu con em mình không may trở thành F.
Bác sĩ nhi khoa Nguyễn Mạnh Cường đã đưa ra một số lời khuyên cũng như hướng dẫn cho các bậc phụ huynh phòng tránh covid 19 cho trẻ.
Thứ nhất, không đưa trẻ đến trường nếu phụ huynh hoặc trẻ là F, F1.
Đang trong thời gian cách ly tại nhà và bé có biểu hiện sốt, ho, khó thở, v.v.
Phụ huynh phải thường xuyên liên lạc với chủ nhiệm lớp và hội trưởng hội phụ huynh để nắm tình hình dịch bệnh ở trường.
Thứ hai, đeo khẩu trang cho phụ huynh và cho trẻ.
Phụ huynh nên chuẩn bị khẩu trang dự phòng cho con để thay thế khi cần thiết, đồng thời dặn con luôn đeo khẩu trang đúng cách khi ở trường.
Thứ ba, hướng dẫn trẻ rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn vào các thời điểm.
Trước khi đến trường, sau khi về nhà, sau khi tay bẩn, trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh.
Rửa tay theo hướng dẫn của nhân viên nhà trường.
Lưu ý, nên trang bị cho bé thêm dung dịch sát khuẩn mang theo khi đến trường.
Thứ tư, dặn con súc miệng và xịt mũi bằng nước muối thường xuyên.
Bố mẹ có thể chuẩn bị pha sẵn các chai nước muối để con mang đến trường.
Hoặc cũng có thể chuẩn bị các lọ xịt họng, nhỏ mũi bằng nước muối sinh lý 5 đến 6 lần một ngày để làm sạch, làm ẩm niêm mạc mũi.
Thứ năm, đảm bảo con có chế độ ăn uống, ngủ nghỉ và thể dục hợp lý.
Để con có sức khỏe kháng tốt chống lại COVID-19, bé phải được ăn uống hợp lý.
Bố mẹ có thể tham khảo thực đơn dinh dưỡng của bác sĩ.
Ngoài ra, phụ huynh hướng dẫn con tập thể dục nhẹ nhàng mỗi ngày.
Duy trì thể lực tốt, trẻ phải được ngủ đúng giờ, không thức quá 11 giờ gây ảnh hưởng đến giấc ngủ.
Thứ sáu, kiểm tra giám sát sức khỏe của trẻ thường xuyên.
Đo nhiệt độ cho con hai lần một ngày, mỗi lần đo ở nhiệt kế trong 5 phút.
Đo SpO2 hai lần một ngày, trẻ nhỏ nên đo ngón chân cái nếu ngón tay không đo được.
Thứ bảy, giữ khoảng cách giữa các con.
Phụ huynh và giáo viên dặn dò, hướng dẫn các bé trong lớp học cần ngồi đúng khoảng cách, đảm bảo an toàn và học hiệu quả.
tránh để các con bị chết
Con chơi đùa mệt quá dẫn đến tháo khẩu trang trong khi chơi đùa.
Thứ tám, hạn chế trẻ tiếp xúc, dùng chung các đồ vật.
Bố mẹ nên chuẩn bị đầy đủ dụng cụ học tập, các vật dụng cá nhân.
Tránh tình trạng thiếu dẫn đến con phải mượn bạn và dùng chung.
Hướng dẫn trẻ bỏ các thói quen xấu như cắn ngậm bút khi học, không đưa tay lên mũi miệng.
Sát trùng mặt bàn học và các dụng cụ học tập.
Thay quần áo mỗi ngày khi con đi học về.
Thứ chín, phụ huynh phải phối hợp với nhà trường.
Gia đình cần thực hiện những hướng dẫn của nhà trường trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và thứ 10, đưa bé đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đầy đủ.
và đúng độ tuổi theo yêu cầu nhà trường và y tế địa phương.